Tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo với chủ đề.
Vai trò của chính quyền địa phương trong công tác quản lý an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nhằm chia sẻ những khó khăn cũng như kinh nghiệm trong quản lý an toàn thực phẩm.
Thực hiện chỉ thị số 13 cttg của Thủ tướng Chính phủ.
Tăng cường trách nhiệm quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Trong đó là sự vào cuộc đồng bộ từ cấp xã, phường đến thành phố.
Tính từ đầu năm đến nay đã thành lập 1.440 đoàn thanh kiểm tra liên ngành.
Trong đó đã có thành lập 5 đoàn kiểm tra liên ngành thành phố.
Đi kiểm tra đột xuất những điểm nóng về an toàn thực phẩm.
Phát hiện 15.571 cơ sở vi phạm an toàn thực phẩm.
Phạt tiền 4.400 cơ sở với số tiền phạt hơn 24 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng đã thành lập đường dây nóng tiếp nhận phản ánh của người dân.
Và cơ quan báo chí và xử lý rứt điểm các thông tin báo nêu về mất an toàn thực phẩm.
Ngoài ra, hội thảo đã chia sẻ những khó khăn vướng mắc.
Cũng như kinh nghiệm quản lý an toàn thực phẩm tại các quận huyện, xã phường.
Những giải pháp để địa phương phát huy được tốt vai trò của mình.
Trong việc bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.